các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tạp chí Cộng sản và báo Công an Nhân dân. Tại các cơ quan thông tấn báo chí, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã gửi lời chúc mừng và cảm ơn tới các đồng chí lãnh đạo, cán bộ, phóng viên, công nhân viên.
Đang công tác tại các cơ quan thông tấn báo chí trong thời gian qua đã quan tâm, ủng hộ, có nhiều tác phẩm báo chí.
Phối hợp hiệu quả với lực lượng công an nhân dân trong việc thông tin tuyên truyền.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, bên cạnh là cầu nối quan trọng góp phần vào thắng lợi trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân. Các cơ quan thông tấn báo chí đã tích cực tuyên truyền.
Nhân rộng nhiều mô hình, cách làm hay, gương người tốt việc tốt, góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an.
Đặc biệt là tuyên truyền đậm nét việc triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị trong toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn thời gian tới, sự phối hợp giữa các cơ quan thông tấn báo chí với lực lượng Công an Nhân dân.
Trong các mặt công tác ngày càng chặt chẽ để lực lượng Công an Nhân dân hoàn thành tốt các yêu cầu, nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Tại buổi tiếp đón đoàn, đại diện lãnh đạo các cơ quan thông tấn báo chí đã bày tỏ sự cảm ơn chân thành.
Khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp có hiệu quả, đồng hành cùng lực lượng Công an Nhân dân.
Góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Chiều nay tại Bắc Ninh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban.
Ban chỉ đạo phương án nghiệp vụ về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Đông Bắc.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy và đại diện các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Công an các tỉnh trên tuyến Đông Bắc.
Sau hơn một năm triển khai thực hiện phương án nghiệp vụ của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Đông Bắc.
Công an 10 tỉnh trọng điểm và 9 tỉnh trên địa bàn có liên quan đã chủ động triển khai thực hiện một cách nghiêm túc, quyết liệt các yêu cầu đặt ra của phương án nghiệp vụ.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, dự báo thời gian tới, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy tuyến Đông Bắc vẫn còn diễn biến phức tạp.
Do đó, công an các địa phương phải đẩy mạnh công tác nghiệp vụ cơ bản, nắm tuyến nắm địa bàn, chú trọng công tác phòng chống ma túy theo hướng chuyên sâu, đồng bộ.
Tham mưu thực hiện tốt các văn bản chỉ đạo của Đảng, quy định của pháp luật phòng chống ma túy, ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Lãnh đạo Bộ Công an trong công tác phòng chống ma túy, nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản trong đấu tranh phòng chống ma túy, đảm bảo chủ động kiểm soát tình hình.
Tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác phối hợp giữa các lực lượng, đơn vị địa phương, trong đó tiếp tục phối hợp chặt chẽ giữa lực lượng công an, bộ đội biên phòng.
Cảnh sát biển, hải quan trong phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn ma túy tại khu vực biên giới, tăng cường hợp tác quốc tế trong phòng chống ma túy, chuyển hướng mạnh mẽ hơn nữa việc ứng dụng khoa học công nghệ trong phòng chống tội phạm ma túy. Cần tăng cường phát huy hơn nữa mối quan hệ giữa công an, mặt trận và dân vận, củng cố thế trận lòng dân. Đó là nhấn mạnh của đồng chí Trung tướng Lê.

Cùng dự có đại diện lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các bộ, ngành, địa phương và các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Qua 10 năm triển khai chương trình phối hợp số 09 giữa Bộ Công an, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên.
Công tác thực hiện phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới đã được đẩy mạnh, có bước phát triển mới, gắn kết chặt chẽ với các cuộc vận động.
Các phong trào thi đua yêu nước khác của Đảng, Nhà nước, địa phương với nhiều nội dung, hình thức phong phú.
Đa dạng, hiệu quả. Tại hội thảo, nhiều ý kiến đã khẳng định việc xây dựng nhiều mô hình điển hình hiệu quả được phổ biến.
Nhân rộng đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được kiện toàn từ trung ương đến cơ sở.
Hoạt động có chiều sâu, đạt nhiều kết quả quan trọng. Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Những bài học kinh nghiệm, kết quả sau 10 năm thực hiện chương trình phối hợp số 09 về đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong tình hình mới sẽ là những cơ sở lý luận thực tiễn rất quan trọng để tới đây Ban chỉ đạo, Đảng, Nhà nước tiến hành tổng kết nhiều nội dung.
Xác định vai trò, ý nghĩa của việc xây dựng phong trào toàn dân, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị cần tăng cường, phát huy hơn nữa mối quan hệ giữa công an.
Mặt trận và dân vận, củng cố thế trận lòng dân.
Việc xây dựng phong trào phải thực chất.
Hiệu quả, bởi hiện vẫn có nơi, có lúc phong trào vẫn còn mang tính hình thức. Phát triển phong trào phải đi cùng với sự đổi mới về cách thức vận động.
Vận dụng các hình thức trong chuyển đổi số để tuyên truyền, huy động được sự vào cuộc của toàn dân, nhất là những người trẻ cùng tham gia phong trào.
Hướng đến mục tiêu xây dựng phong trào của nhân dân, đồng thời từng bước hoàn thiện thể chế, xây dựng cơ chế phối hợp rõ ràng trong xây dựng phong trào.
Trên cơ sở những ý kiến tại hội thảo, Thứ trưởng cũng đề nghị các bộ, ngành, đơn vị tập trung nghiên cứu, đề xuất, tiến tới ban hành chương trình phối hợp.
Về đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới giai đoạn hai nghìn hai mươi bốn.
Cũng trong sáng nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi làm việc với Học viện An ninh Nhân dân về các mặt công tác của nhà trường.
Trong đó có công tác bảo đảm hậu cần kỹ thuật.
Các công trình thể dục thể thao huấn luyện gồm sân vận động. Tại buổi làm việc, Đại tá Trịnh Ngọc Quyên, Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân đã báo cáo một số tình hình liên quan đến nhiệm vụ của Học viện An ninh Nhân dân. Theo cái quyết định của Bộ thì số học viên ra trường là khoảng 6 năm này nhưng
Và làm rõ một số nội dung như hiện cơ sở vật chất của học viện nhiều công trình quá niên hạn sử dụng.
Cần phải tập trung xây dựng mới để đáp ứng yêu cầu giảng dạy của cán bộ, giáo viên, đặc biệt là đầu tư các trang thiết bị phục vụ học tập và giảng dạy.
Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân kiến nghị đề xuất lãnh đạo Bộ Công an đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất cho học viện đáp ứng tiêu chí cơ sở giáo dục đại học trọng điểm đạt chuẩn quốc gia.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, đánh giá cao những kết quả, thành tích Học viện An ninh Nhân dân đạt được trong điều kiện cơ sở vật chất còn khó khăn.
Biên chế đội ngũ giảng viên còn thiếu.
phát biểu tại buổi làm việc thứ trưởng lê văn tuyến ghi nhận đánh giá cao những kết quả thành tích học viện an ninh nhân dân đạt được trong điều kiện cơ sở vật chất còn khó khăn
Ban chỉ đạo 138 thành phố Hà Nội vào sáng nay đã phối hợp với Ủy ban nhân dân quận Hà Đông tổ chức lễ meeting hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy.
Ngày quốc tế và Ngày toàn dân phòng chống ma túy 26 tháng 6.
Với chủ đề trọng tâm của tháng hành động phòng chống ma túy năm nay là phòng chống ma túy quyết liệt, hiệu quả, nâng cao trách nhiệm.
Chủ động phối hợp vì một cộng đồng sạch ma túy. Ban chỉ đạo 138 thành phố Hà Nội nhấn mạnh, để thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ đặt ra.
Cần sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Và các tầng lớp nhân dân, trong đó lực lượng công an nhân dân làm nòng cốt, đặc biệt cần quán triệt phương châm lấy phòng ngừa là chính.
Hạn chế phát sinh người nghiện mới, kiềm chế không để gia tăng tội phạm và tệ nạn ma túy.
Chú trọng tuyên truyền cho thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên và những người dễ tổn thương bởi tội phạm và tệ nạn ma túy.
Tạo sự đồng thuận và sức lan tỏa của toàn xã hội tham gia vào công tác phòng chống ma túy.
Thúc đẩy thực hiện đề án 06 của Chính phủ, khai thác tối đa hiệu quả hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Dữ liệu căn cước công dân phục vụ công tác quản lý xã hội, quản lý con người.
Qua đó hỗ trợ có hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, phòng chống ma túy.
Ngay sau lễ meeting, Công an thành phố Hà Nội, Công an quận Hà Đông đã tổ chức các đoàn diễu hành.
Tại một số tuyến phố trên địa bàn quận Hà Đông, tuyên truyền và vận động người dân hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã phối hợp với Công an tỉnh Hà Giang.
Tổ chức chương trình gặp mặt các cháu được lực lượng công an Hà Giang nhận nuôi và hỗ trợ nuôi dưỡng.
Theo đề án con nuôi công an xã và chương trình mẹ đỡ đầu.
Đây là hoạt động thiết thực được tổ chức nhân dịp tháng hành động vì trẻ em và Ngày Gia đình Việt Nam.
Trên cơ sở đề xuất của Công an tỉnh Hà Giang trong triển khai cụ thể hóa công tác chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em năm 2023.
Mô hình con nuôi công an xã với mục tiêu đỡ đầu nuôi dưỡng cảm hóa, tạo điều kiện để các cháu có hoàn cảnh khó khăn được đến trường, vươn lên trong cuộc sống.
Trong thời gian qua, được sự chăm lo của các bố các mẹ là cán bộ công an tỉnh Hà Giang.
Các cháu luôn nỗ lực vươn lên chăm ngoan học giỏi, đạt nhiều thành tích cao trong học tập.
Tại buổi gặp mặt, đại diện Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị cùng với Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Đã trao quà động viên các cháu tiếp tục nỗ lực vươn lên trong học tập và cuộc sống.
Trong chương trình gặp mặt con nuôi công an xã, các cháu sẽ được đi thăm Lăng Bác và tham quan các di tích lịch sử ở thành phố Hà Nội.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhằm giúp các cháu có một mùa hè ý nghĩa bổ ích.
Thưa quý vị, trong lực lượng công an nhân dân thì luôn có những đơn vị, những tập thể, những cá nhân đi trước về sau, lặng lẽ âm thầm.
Góp phần vào những thành tích chung trong nhiệm vụ giữ gìn an ninh an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Và trong bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay, chúng tôi mời quý vị cùng gặp gỡ những cá nhân như vậy. Đó là các cán bộ chiến sĩ của Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại Bộ Công an. Đến nay cũng đang trong giai đoạn về đích để đưa công trình vào sử dụng như là trụ sở cục.